Liên quan đến thí điểm không gian đi bộ quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội vừa có văn bản gửi đến các cơ quan chức năng.
Về việc chấn chỉnh, nâng cao hiệu quả hoạt động của các tuyến phố đi bộ này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục yêu cầu các cơ quan chức năng.
Tiếp tục có giải pháp phân luồng giao thông từ xa.
Để không bị ùn tắc tại đầu các điểm đi vào không gian đi bộ.
Tăng cường công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra các hiện tượng trộm cắp, móc túi và các hành vi vi phạm pháp luật.
Tổ chức bàn giao các điểm trông giữ phương tiện bổ sung phục vụ nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tổ chức các chốt kiểm soát bên ngoài từ xa.
Bảo đảm không để tồn tại các hiện tượng bán hàng rong và xe công đi vào không gian đi bộ.
Đồng thời, tập trung khắc phục những sự cố, lắp đặt và bổ sung hoàn chỉnh thêm.
Các trạm phát wifi trong khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.